Sau 3 ngày diễn ra, Tết Quân dân năm 2020 do Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ.
Phối hợp với các sở ban ngành và các lực lượng đóng quân trên địa bàn tổ chức.
Đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Với chủ đề Quân dân Cần Thơ vui Tết, chung sức xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Năm nay, Tết Quân dân của lực lượng vũ trang thành phố Cần Thơ đã ghi nhận gần 50.
Đã chi gần 50 tỷ đồng cho các hoạt động, trong đó xã hội hóa trên 18 tỷ đồng.
Chủ yếu tập trung vào công tác an sinh xã hội.
Tết Quân dân năm 2020 của Cần Thơ được chuẩn bị và triển khai từ tháng 11 năm 2018 đến nay.
Thu hút sự tham gia đầy trách nhiệm của hơn 300 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Các sở ban ngành đoàn thể của thành phố, huyện, xã.
Nhiều công trình phần việc đã mang lại hiệu quả thiết thực, ý nghĩa như các đơn vị đã tổ chức phát hoang.
Chỉnh trang lại các tuyến đường phố, giúp người dân trang trí nhà cửa chuẩn bị đón Tết.
Khám bệnh và cấp 1.000 suất thuốc miễn phí, xây mới hai trường học.
Xây dựng 176 căn nhà các loại cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn thành phố.
Xây dựng tuyến lộ giao thông nông thôn dài hơn 6 mét và 21 cây cầu.
Cùng hàng nghìn xuất quà, học bổng, xe đạp cho gia đình chính sách, học sinh nghèo hiếu học trên địa bàn đóng quân.